Kính chào quý vị khán giả, mời quý vị đến với bản tin thời sự trưa của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, hội nghị của Chính phủ về công tác xây dựng hoàn thiện pháp luật và thi hành pháp luật theo hình thức trực tuyến đã diễn ra vào sáng nay.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và các phó thủ tướng chủ trì hội nghị.
Hội nghị nhằm đánh giá tình hình trong 5 năm qua và đưa ra biện pháp nâng cao chất lượng công tác này trong thời gian tới.
Trong giai đoạn 2016-2020, hệ thống pháp luật của Việt Nam không ngừng hoàn thiện.
Hệ thống pháp luật phát triển cơ bản cân đối trên mọi lĩnh vực.
Hầu hết các lĩnh vực của đời sống xã hội đều có văn bản quy phạm pháp luật điều chỉnh, cơ bản thể chế hóa đầy đủ, đúng đắn đường lối chủ trương của Đảng.
Không chỉ góp phần đáp ứng yêu cầu phát triển kinh tế xã hội mà còn đảm bảo xây dựng nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Tôn trọng bảo vệ quyền con người, chủ động hội nhập quốc tế của đất nước.
Tuy vậy, công tác xây dựng và hoàn thiện pháp luật và thi hành pháp luật hiện vẫn còn bất cập, nhiều vướng mắc.
Trong phát biểu khai mạc hội nghị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình nêu rõ hệ thống pháp luật còn chưa đồng bộ, tính thống nhất chưa cao.

Điều này không chỉ làm thay đổi phương thức sản xuất, thói quen, cách thức đầu tư kinh doanh mà còn làm thay đổi cách thức tư duy xây dựng, hoàn thiện và thi hành pháp luật.
Để hiện thực hóa pháp luật Việt Nam, đảm bảo phồn vinh hạnh phúc, ưu tiên hàng đầu chính là công tác xây dựng thể chế, pháp luật.
Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình yêu cầu các tham luận tại hội nghị cần nêu rõ nguyên nhân tồn tại nhằm đổi mới thể chế pháp luật.
Đặc biệt là phải đổi mới tư duy, nêu rõ những khó khăn, hạn chế, yếu kém trong xây dựng và thực thi pháp luật, đưa ra kiến nghị cụ thể.
Đặc biệt là cần hiến kế để thiết kế những khung pháp lý, cơ chế chính sách bảo đảm đồng bộ, thúc đẩy sáng tạo phù hợp với xu thế tiến bộ của thế giới.
Và yêu cầu phát triển bền vững, giữ gìn an toàn an ninh, chủ quyền quốc gia, tạo đột phá trong xây dựng thể chế.
Cũng trong sáng nay, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cùng đoàn đại biểu Quốc hội đơn vị thành phố Cần Thơ.
Đã tiếp xúc hơn 200 cử tri quận Cái Răng sau kỳ họp thứ 10 Quốc hội khóa 14.
Tại buổi tiếp xúc, đại diện đoàn báo cáo kết quả kỳ họp thứ 10 Quốc hội khóa 14.
Cử tri đánh giá cao những kết quả của Quốc hội trong công tác lập pháp, giám sát và quyết định những vấn đề quan trọng của đất nước.
Bên cạnh đó, cử tri kiến nghị một số vấn đề liên quan tới nhiều lĩnh vực như tình hình mưa bão, ngập lũ, sạt lở đất đang diễn biến phức tạp.
Tình hình khai thác cát trái phép, cần tăng cường đầu tư các tuyến cao tốc về miền Tây cũng như đầu tư cơ sở hạ tầng giao thông đồng bộ để phát triển kinh tế các tỉnh vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Tiếp thu ghi nhận ý kiến của cử tri, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đánh giá cao những vấn đề cử tri nêu ra rất thiết thực.
Đóng góp vào những vấn đề chung của đất nước liên quan đến tình hình biến đổi khí hậu đang diễn biến phức tạp.
Quốc hội rất quan tâm đến vấn đề này, qua đó góp phần hạn chế đến mức thấp nhất thiệt hại do ngập lũ, sạt lở đất gây ra.
Vấn đề thu tiền điện thông qua tài khoản ngân hàng, Chủ tịch Quốc hội đề nghị Sở Công Thương thành phố Cần Thơ tiếp thu ý kiến và có phương án triển khai phù hợp theo từng điều kiện thực tế của người dân tại địa phương.
Tối ngày 23 tháng 11, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã chính thức tổ chức lễ khai mạc Ngày hội khởi nghiệp quốc gia học sinh sinh viên giáo dục nghề nghiệp năm 2020 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đến dự có Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam.
Đây là lần đầu tiên ngày hội được tổ chức nhằm khuyến khích tinh thần khởi nghiệp của các học sinh, sinh viên giáo dục nghề nghiệp trên cả nước, đồng thời tìm kiếm những ý tưởng, dự án khởi nghiệp thiết thực có tính khả thi.
Đây cũng là dịp để các cơ sở giáo dục nghề nghiệp, cơ quan quản lý giáo dục, các doanh nghiệp và học sinh sinh viên giao lưu, trao đổi, kết nối hợp tác đầu tư vào các ý tưởng khởi nghiệp.
Phát biểu tại buổi lễ, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam nhấn mạnh, các bạn học sinh, sinh viên hãy là những người đi đầu, dám nghĩ, dám làm, biết chấp nhận thất bại và kiên trì với ước mơ, khát vọng của mình.
Để làm được điều đó, các học sinh sinh viên phải nỗ lực học tập, trang bị cho mình kiến thức chuyên môn và các kỹ năng nghề nghiệp, tích cực tham gia các hoạt động cộng đồng để có những ý tưởng khởi nghiệp sáng tạo.
Ngày hội diễn ra trong 2 ngày 23 và 24 tháng 11.
Một nội dung cũng rất đáng chú ý.
Nhiều cán bộ công chức, viên chức và người lao động quan tâm.
Đó là Chính phủ vừa ban hành Nghị định 135 quy định về tăng tuổi nghỉ hưu của người lao động.
Quy định mới sẽ áp dụng từ ngày 1 tháng 1 năm 2021.
Từ ngày 1 tháng 1 năm 2021, tuổi nghỉ hưu của người lao động trong điều kiện bình thường là đủ 60 tuổi 3 tháng đối với nam và đủ 55 tuổi 4 tháng đối với lao động nữ.
Sau đó cứ mỗi năm tăng thêm 3 tháng đối với nam cho đến khi đủ 62 tuổi vào năm 2028.
Và cứ mỗi năm tăng thêm 4 tháng đối với nữ cho đến khi đủ 60 tuổi vào năm 2035.
Người lao động có từ đủ 15 năm trở lên làm việc ở các vùng có điều kiện kinh tế xã hội đặc biệt khó khăn.
Bao gồm cả thời gian làm việc ở nơi có phụ cấp, khu vực hệ số 0,7 trở lên trước ngày 1 tháng 1 năm 2021 cũng được nghỉ hưu sớm.
Bên cạnh đó, đối tượng nghỉ hưu sớm cũng bao gồm người lao động bị suy giảm khả năng lao động từ 61% trở lên.
Người lao động có tổng thời gian làm nghề công việc nặng nhọc độc hại và thời gian làm việc ở vùng đặc biệt khó khăn đủ 15 năm trở lên.
Bộ Tài chính đang lấy ý kiến góp ý của nhân dân đối với dự thảo Nghị định sửa đổi bổ sung Nghị định số 134 năm 2016 của Chính phủ.
Trong đó, Bộ Tài chính đề xuất miễn thuế đối với hàng hóa xuất khẩu, nhập khẩu, bảo đảm an sinh xã hội, khắc phục hậu quả của thiên tai, thảm họa, dịch bệnh.
Dự thảo nghị định nêu rõ hàng hóa xuất khẩu, nhập khẩu.
Để phục vụ bảo đảm an sinh xã hội, khắc phục hậu quả thiên tai, thảm họa dịch bệnh và 4 trường hợp đặc biệt khác được miễn thuế xuất khẩu, thuế nhập khẩu.
Người nộp thuế nộp hồ sơ đề nghị miễn thuế theo quy định cho Bộ Tài chính.
Trong thời hạn 30 ngày kể từ ngày nhận đủ hồ sơ đề nghị miễn thuế, Bộ Tài chính thẩm định hồ sơ đề nghị miễn thuế và báo cáo Thủ tướng Chính phủ xem xét quyết định, kèm theo danh mục hàng hóa đề nghị miễn thuế.
Đối với trường hợp đặc biệt khác, có thể kéo dài nhưng không quá 40 ngày kể từ ngày nhận đủ hồ sơ đề nghị miễn thuế.
Chuyển sang các thông tin quan trọng khác, thưa quý vị, việc ứng dụng khoa học công nghệ liên kết sản xuất, cấp mã số vùng trồng phục vụ xuất khẩu đã và đang giúp trái cây Việt Nam khẳng định chất lượng, thương hiệu, từ đó từng bước chinh phục nhiều thị trường khó tính trên thế giới.
Để lô xoài đầu tiên chính thức xuất khẩu.
Sang Hoa Kỳ, Việt Nam đã mất 10 năm nỗ lực đàm phán. Quả vải tươi vào được thị trường Úc cũng mất 12 năm tìm đường. Còn với trái thanh long ruột trắng, cần 11 năm mới có thể chinh phục thị trường Nhật Bản.
Thị trường mà trái cây Việt Nam vào được nhiều nhất đó là Trung Quốc, với các loại trái cây ăn quả đa dạng như dưa hấu, nhãn, chuối, chôm chôm, chiếm tới 28% tổng kim ngạch xuất khẩu hàng nông sản của cả nước ra thế giới.
Bởi vì tôi là doanh nghiệp chuyên xuất khẩu những cái thị trường khó tính nên tất cả về truy xuất nguồn gốc tôi làm rất là chuẩn chỉnh và bởi vì chúng tôi đã trực tiếp làm với các bộ nông nghiệp của phía đối tác để mà tạo ra những cái sản phẩm mà đi đến những cái thị trường khó tính. Đó là cái điều mà chúng tôi muốn xây dựng thương hiệu cho Việt Nam.
Theo thống kê của Tổng cục Hải quan, nông sản cả nước nói chung và các mặt hàng hoa quả nói riêng hiện đã có mặt tại hơn 160 quốc gia và vùng lãnh thổ trên thế giới.
Có chỗ đứng tại nhiều thị trường khó tính như Nhật Bản, Mỹ, châu Âu, đóng góp không nhỏ vào kim ngạch xuất khẩu chung với tổng giá trị xuất khẩu đạt gần 2,72 tỷ đô la Mỹ trong 10 tháng năm 2019.
Đặc biệt tháng 8 năm 2020, khi Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam châu Âu EVFTA có hiệu lực, đã đem lại nhiều cơ hội cho các doanh nghiệp xuất khẩu trái cây mở rộng thị phần tới các thị trường khó tính.
Cùng với đó, hiệp định RCEP vừa được ký kết được xem như cơ hội vàng để mở cửa cho trái cây Việt Nam vươn xa.
Để tiếp tục mở rộng cũng như thâm nhập sâu hơn vào thị trường của năm cái nước đối tác lớn này thì cái việc mà chúng ta đảm bảo cái chất lượng cũng như là cái an toàn thực phẩm, cũng như là kiểm soát được các cái mối nguy về hóa chất nông dược trong cái nông sản là chúng ta phải đảm bảo.
Việt Nam là nước nhiệt đới có thế mạnh về nông nghiệp, đặc biệt là trái cây, với khoảng 1,05 triệu hectare cây ăn quả, sản lượng hơn.

Trái cây Việt Nam vươn xa, trước mắt cần thiết lập vùng trồng và phải được cấp mã số.
Muốn vậy, vùng trồng phải sản xuất theo tiêu chuẩn an toàn.
Sản phẩm trước khi xuất khẩu phải được đóng gói và xử lý chiếu xạ hoặc xử lý hơi nước nóng.
Có như vậy, trái cây Việt Nam mới tiếp tục chinh phục được những thị trường khó tính và mới hơn trên toàn cầu.
Thưa quý vị, gà móng Tiên Phong là một con vật nuôi đặc sản bản địa, có một nguồn gen quý hiếm của xã Tiên Sơn, thị xã Duy Tiên, tỉnh Hà Nam.
Giống gà này được bảo tồn gen và có chỉ dẫn địa lý.
Tuy nhiên sau nhiều năm thì chăn nuôi gà móng Tiên Phong vẫn chỉ dừng lại ở quy mô nhỏ lẻ bởi rất khó khăn trong khâu tiêu thụ.
Gia đình ông Vũ Anh Tuấn là một trong những hộ chăn nuôi gà móng đặc sản có số lượng lớn so với các hộ khác tại xã Tiên Sơn.
Nhưng hơn 10 năm nay, đàn gà cũng chỉ duy trì được 200 con một lứa.
Trước đây gia đình sản xuất gà giống cung cấp cho các hộ chăn nuôi là chính.
Nhưng hiện nay do nhu cầu mua giống giảm mạnh.
Nên gia đình chuyển sang nuôi gà thương phẩm.
Tuy nhiên vấn đề tiêu thụ sản phẩm cũng gặp rất nhiều khó khăn.
Mấy năm gần đây thì đúng con gà móng thì là phát triển nó chậm vì giá cả nó cũng không nó thấp quá.
Thế đâm dân người ta cũng không mặn mà lắm.
Riêng gà móng Tiên Phong ấy thì từ trước đến giờ mà từ đời các cụ đến bây giờ nó vẫn là lưu truyền lại cái giống của gà móng này.
Thì cái gà móng này ăn thịt thì nó rất là ngon.
Mấy năm nay.
Cháu thì chăn nuôi nói chung là cái đầu ra thì nó cũng trục trặc, bởi vì là nó do cái ảnh hưởng Covid vừa rồi.
Đấy, hết đợt nọ đến đợt kia.
Trước đây xã Tiên Sơn có 700 hộ nuôi gà móng.
Nhưng hiện nay chỉ còn khoảng 500 hộ nuôi gà móng.
Tổng đàn gà móng của xã đạt khoảng 14 con.
Nhưng đang có chiều hướng giảm do các hộ chăn nuôi không tìm được đầu ra ổn định cho sản phẩm.
Về cái chăn nuôi để mà tạo ra một cái sản phẩm tốt.
Thấy, giải quyết tốt việc tiêu thụ sản phẩm là khâu then chốt trong việc phát triển được quy mô tổng đàn gà móng.
Bảo tồn nguồn gen quý hiếm và phát triển kinh tế của người dân địa phương.
Thưa quý vị, trong những ngày này,
Mặc dù chịu nhiều ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19.
Nhưng những ngư dân ven biển Đà Nẵng và các tỉnh miền Trung.
Vẫn nỗ lực vươn khơi bám biển.
Chấp hành các quy định trong luật khai thác thủy hải sản.
Điều này không chỉ góp phần ổn định kinh tế xã hội.
Mà còn hướng tới tháo gỡ thẻ vàng EC trong thời gian tới. Tại âu thuyền và cảng cá Thọ Quang, các xưởng.
Đá cây hoạt động hết công suất.
Vừa chuyển đá xuống tàu thông qua băng chuyền và máy xay.
Vừa chuẩn bị các nhu yếu phẩm để đưa xuống tàu.
Chuẩn bị cho những chuyến vươn khơi đánh bắt cá.
Sau thời gian dài tránh trú bão. Giải quyết nhanh chóng cái thủ tục cho tàu cập cảng, rời cảng, cũng như là phối hợp với các cơ quan chức năng trong hiệp hội nghề cá hay là các vấn đề để mà tuyên truyền vận động ngư.
Theo ghi nhận của nhóm phóng viên.
Trong những ngày qua.
Ngư dân đã tranh thủ thời tiết thuận lợi sau bão số mười ba.
Để đánh cá tôm ghẹ ở khu vực ven biển.
Nhiều ngư dân đã thu được từ 500.000 đến 2 triệu đồng.
Sau mỗi đêm đánh bắt.
Nói chung là bỏ giá nhiều quá rồi.
Giờ biết sao là đi có mấy ngày chứ mấy đi.
Nói chung là đi đồ tư không.
Mà đi sáng đi là chiều vô đó thôi.
Vô bán tại bến luôn.
Thì bản thân tôi cũng giỏi nhưng bà con ngư dân đây.
Dù khó khăn đến đâu nữa thì cũng.
Vươn khơi bám biển trước là để bảo vệ biển đảo.
Chủ quyền biển đảo của quê hương.
Hiện số lượng tàu cá của ngư dân Đà Nẵng.
Và các tỉnh neo đậu chú bão số mười ba.
Trong âu thuyền Thọ Quang lên đến hơn 1.000 chiếc.
Thì đã có gần 900 tàu ra khơi.
Nhờ đó đã mang về cảng cá Thọ Quang hàng tấn hải sản các loại.
Cung cấp cho thị trường Đà Nẵng sau bão.
Những chuyến ra khơi được mùa vừa giúp ngư dân ổn định cuộc sống.
Vừa tham gia bảo vệ chủ quyền biển đảo của Tổ quốc.
Tiếp nối chương trình.
Khoảng 70% lao động ngành du lịch dịch vụ mất việc làm.
Tăng cường công tác phòng chống dịch trong tình hình mới.
Thưa quý vị, Bộ Công Thương đang đề nghị xây dựng nghị định.
Sửa đổi bổ sung Nghị định 40 của Chính phủ.
Về quản lý hoạt động.
Kinh doanh theo phương thức đa cấp để phù hợp với tình hình mới hiện nay.
Nghị định 40 được ban hành với các quy định điều chỉnh tương đối đầy đủ.
Về hoạt động kinh doanh theo phương thức đa cấp.
Tạo thành hành lang pháp lý rõ ràng cho các doanh nghiệp hoạt động minh bạch.
Sàng lọc những doanh nghiệp bán hàng đa cấp hoạt động bất chính.
Qua đó góp phần tạo ra môi trường cạnh tranh lành mạnh.
Làm giảm khả năng gây hậu quả về kinh tế xã hội.
Đến nay tình hình mới đã có nhiều thay đổi.
Hoạt động bán hàng đa cấp tiếp tục cần được quản lý chặt chẽ.
Nhưng phải phù hợp với chủ trương chung của chính phủ về tăng cường thu hút đầu tư.
Tạo điều kiện tối đa cho hoạt động của doanh nghiệp.
Chính vì thế, một số chính sách quy định cần được xem xét.
Điều chỉnh kịp thời cho phù hợp với thực tiễn và bảo đảm tính khả thi.
Nhằm cụ thể hóa các kế hoạch và mục tiêu trong chiến lược phát triển bền vững.
Kinh tế biển Việt Nam đến năm 2030, tầm nhìn đến năm hai nghìn bốn mươi năm.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã phấn đấu xây dựng.
Mục tiêu phát triển Quảng Ninh trở thành trung tâm du lịch quốc gia.
Kết nối với các trung tâm du lịch quốc tế lớn của khu vực và thế giới.
Đồng thời xây dựng phát triển Phú Quốc trở thành trung tâm dịch vụ du lịch.
Sinh thái biển mạnh mang tầm quốc tế.
để thực hiện được mục tiêu này trước mắt trong giai đoạn hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch sẽ tổ chức các hoạt động xúc tiến quảng bá du lịch biển.
Phát triển các sản phẩm du lịch biển gắn với phát huy giá trị tài nguyên thiên nhiên.
Văn hóa lịch sử đặc sắc của các vùng ven biển và hải đảo.
Theo kết quả khảo sát của 8.300 doanh nghiệp của Cục Thống kê Đà Nẵng.
Có đến 90,6% doanh nghiệp chịu tác động tiêu cực qua hai đợt dịch bệnh COVID-19.
Trong đó doanh nghiệp thuộc khu vực dịch vụ chịu ảnh hưởng nặng nhất.
Tiếp đến là các lĩnh vực như là công nghiệp, xây dựng và nông lâm nghiệp thủy sản. Hiệp hội.
Du lịch Đà Nẵng cho biết nhiều doanh nghiệp thuộc mảng dịch vụ du lịch vẫn còn gặp khó khăn.
Dẫn đến nhiều lao động chưa có việc làm trở lại.
Ngành du lịch dịch vụ Đà Nẵng hiện có khoảng 51 lao động.
Nhưng đến nay chỉ khoảng 25 đến 30% có việc làm và nhận lương, còn lại đều hoãn việc, tạm ngừng việc.
Để giúp người lao động thất nghiệp tìm việc, từ đầu năm đến nay đã có rất nhiều biện pháp triển khai tìm kiếm việc làm cho người lao động.
Nhưng thực tế ngành du lịch dịch vụ không có nhu cầu tuyển dụng.
Hầu hết lao động đang thiếu tại Đà Nẵng thuộc các ngành nghề may mặc, bán hàng, tiếp thị và lao động phổ thông.
Nhằm giúp cho các doanh nghiệp, cơ sở kinh doanh bị ảnh hưởng bởi đại dịch COVID-19.
Ngân hàng Chính sách Xã hội tỉnh Quảng Bình đã triển khai gói cho vay vốn 0% để hỗ trợ trả lương ngừng việc đối với người lao động.
Việc làm này nhằm giúp cho doanh nghiệp và người lao động từng bước vượt qua khó khăn để tìm hướng sản xuất kinh doanh trong tình hình mới.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Bình.
Do ảnh hưởng của dịch COVID-19, trường mầm non tư thục Hồng Nhung, thị xã Ba Đồn, tỉnh Quảng Bình đã phải dừng hoạt động gần 5 tháng và không có nguồn thu.
Ngay sau khi nhận được thông tin chính phủ có chính sách hỗ trợ người dân gặp khó khăn do đại dịch COVID-19.
Và cho vay đối với người sử dụng lao động để trả lương ngừng việc đối với người lao động.
Trường đã liên hệ với Ngân hàng Chính sách Xã hội tỉnh Quảng Bình để hoàn thiện các thủ tục vay tiền.

Mỗi khách hàng được vay vốn không quá 3 tháng trong khoảng thời gian từ ngày 1 tháng 4 năm 2020 đến hết ngày 31 tháng 12 năm 2020. Lãi suất cho vay là 0% một năm và thời hạn cho vay không quá 12 tháng.
nhân tư có ý nghĩa khác trên địa bàn tỉnh quảng bình cũng đang làm thủ tục vay tiền
Xã hội. Mới đây thì Tổ chức Y tế Thế giới WHO cũng đã đưa ra cảnh báo tình trạng kháng thuốc kháng sinh ngày càng gia tăng và cũng nguy hiểm như là đại dịch COVID-19.
Thậm chí có nguy cơ đảo ngược những tiến bộ y học trong một thế kỷ.
Và đáng báo động, đó là tỷ lệ kháng thuốc kháng sinh ở Việt Nam chiếm tới con số là 40.
Đứng thứ tư về tỷ lệ kháng thuốc ở các nước tại châu Á Thái Bình Dương.
Trong đó đặc biệt có một vài trường hợp kháng cả colistin, đó là một loại kháng sinh thế hệ mới nhất.
Bệnh nhân này được chuyển từ Ninh Bình lên khoa cấp cứu.
Bệnh viện Bạch Mai với chẩn đoán viêm phổi nhưng điều trị ở tuyến dưới không đỡ.
Có nhiễm trùng đáp ứng kháng sinh rất kém, vẫn phải sử dụng máy thở và thuốc vận mạch.
Ở dưới tuyến dưới người ta đã dùng kháng sinh rồi, tuy nhiên có vẻ như không đáp ứng nhiều lắm với kháng sinh.
Thì có nhiều các cái lý do để giải thích, nhưng một trong lý do đấy là cái tình trạng là kháng kháng sinh.
Bệnh nhân này thì chúng tôi thấy là khi cấy ra thì bệnh nhân ra được hai cái con vi khuẩn rất là kháng thuốc.
Kháng thuốc xảy ra khi các loại vi sinh vật như vi khuẩn, virus trở nên miễn dịch với các loại thuốc điều trị bệnh do chúng gây ra.
Khiến những vết thương nhỏ và nhiễm trùng thông thường cũng có thể gây tử vong.
Chỉ tính riêng tại khoa cấp cứu A9 của Bệnh viện Bạch Mai, mỗi ngày tiếp nhận rất nhiều ca kháng kháng sinh.
Điều này đã có sự gia tăng đáng kể sau mỗi năm.
Như ngày xưa thì cái tỷ lệ mà những bệnh nhân kháng kháng sinh ấy mà chúng tôi nhận được từ tuyến dưới lên ấy thì là thỉnh thoảng mới gặp thôi.
Thì bây giờ ngay từ những cái bệnh nhân mà chuyển từ tuyến dưới lên cho chúng tôi thì chúng tôi cấy ngay từ lúc vào.
Chưa cần nằm với chúng tôi thì đã có rất nhiều các cái vi khuẩn kháng thuốc, nhiều các bệnh nhân vào và bệnh nhân thì là có thể vào một cái bệnh khác.
Nhưng do sau đó là nhiễm trùng lên và vi trùng kháng kháng sinh và bệnh nhân thì chết là do nhiễm trùng chứ không phải do cái bệnh chính người ta nhập viện.
Đấy là một cái điều rất là đáng tiếc.
Hậu quả thì đã rõ, việc kháng thuốc khiến cho việc điều trị trở nên khó khăn, giảm cơ hội sống cho bệnh nhân.
Mặc dù vẫn còn tình trạng bác sĩ kê đơn thuốc không hợp lý, vi khuẩn kháng thuốc lây truyền từ người này sang người khác trong các cơ sở khám chữa bệnh.
Nhưng một trong những nguyên nhân chính của tình trạng này đó là thói quen tự ý mua thuốc của người dân.
Có đến 90% kháng sinh được bán tại nhà thuốc không có hóa đơn.
Khi có những vấn đề bất ổn về sức khỏe thì cần đến các cơ sở y tế để khám bệnh.
Và để được các bác sĩ có chuyên môn khám để ra các chỉ định cho nó chuẩn.
Trong trường hợp cần thiết mà phải dùng kháng sinh thì người bác sĩ sẽ.
Lựa chọn kháng sinh cho người bệnh đúng, rồi người ta chọn được cái liều lượng nó phù hợp.
Rồi người ta quy định cái cách sử dụng làm sao cho nó hợp lý về đường dùng.
Rồi thì cái thời gian dùng như thế nào để cho nó hợp lý, rồi theo dõi đánh giá như thế nào.
Thay đổi thói quen của người dân, đây chính là cụm từ dễ nói nhưng chưa chắc đã dễ làm.
Giảm tình trạng kháng kháng sinh, ngoài sự vào cuộc của ngành y và các cơ quan liên ngành.
Thì cái gốc của vấn đề vẫn nằm ở chính người dân.
Trong phần tin quốc tế, chính phủ Mỹ bắt đầu quá trình chuyển giao quyền lực.
Nga tăng thuế đối với người thu nhập cao.
Hôm qua, Tổng thống Mỹ Donald Trump tuyên bố chính quyền của ông đã sẵn sàng khởi động.
Tiến trình chuyển giao quyền lực cho ekip của ông Joe Biden.
người được truyền thông dựa vào chính quyền của ông
Là giành chiến thắng trong cuộc bầu cử Tổng thống Mỹ năm 2020.
Kênh CNN cho biết giám đốc cơ quan dịch vụ công, bà Emily Murphy.
Chiều ngày 23 tháng 11, theo giờ địa phương, đã gửi cho CNN một lá thư.
Trong đó thông báo rằng chính quyền Tổng thống Donald Trump đã sẵn sàng khởi động.
Quá trình chuyển giao quyền lực một cách chính thức.
Bà Emily khẳng định quyết định đưa ra độc lập và dựa trên cơ sở luật pháp.
Trên trang mạng cá nhân Twitter sau khi thông tin này được công bố.
Tổng thống Donald Trump cho biết ông cảm ơn bà Emily về lòng trung thành.
Song cũng cho rằng bà đã bị đe dọa, bị ép buộc và ông sẽ tiếp tục theo đuổi cuộc chiến pháp lý.
Theo luật bầu cử Mỹ, người đứng đầu giám đốc cơ quan dịch vụ công sẽ phải ký giấy tờ.
Để phân bổ hàng triệu đô la cho đội ngũ chuyển giao quyền lực.
Và ký các văn bản xác nhận chiến thắng của ông Joe Biden.
Cũng trong ngày hôm qua, Mỹ đã thông báo chính thức rút khỏi Hiệp ước Quốc phòng.
Bầu trời mở. Đây là một trong nhiều thỏa thuận quốc tế mà Mỹ quyết định rút khỏi.
Dưới thời Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Bộ Quốc phòng Mỹ thông báo nước này không còn là một bên tham gia ký kết Hiệp ước Bầu Trời Mở.
Kể từ ngày 22 tháng 11. Hồi tháng 5 vừa qua, Tổng thống Donald Trump đã cáo buộc Nga.
Không tuân thủ các cam kết của hiệp ước này và quyết định ra thông báo rút khỏi hiệp ước.
Trước 6 tháng theo quy định. Hiệp ước Bầu trời mở được ký năm 1992 và có hiệu lực.
Từ năm 2002, cho phép 35 quốc gia tham gia ký kết, trong đó có Nga và Mỹ.
Được thực hiện các chuyến bay do thám không vũ trang trên không phận của nhau. Tuy nhiên, cả.
Moscow và Washington thường xuyên cáo buộc lẫn nhau vi phạm thỏa thuận. Ngoại trưởng Đức Heiko Maas đã mời người đồng cấp Pháp và Anh tới Berlin để thảo luận.
Về các bước đi trong thời gian tới liên quan tới chương trình hạt nhân của Iran.
Nội dung cụ thể cuộc gặp không được tiết lộ, song theo truyền thông Đức,
Cuộc gặp của Ngoại trưởng ba nước châu Âu hay còn được gọi là E3 là để chuẩn bị.
Cho sự hợp tác với Mỹ trong thời gian tới, theo kế hoạch hành động chung toàn diện.
Được ký giữa nhóm P5+1 với Iran vào năm hai nghìn.
Trong bối cảnh Mỹ chuẩn bị có chính phủ mới, từ nhiều tuần nay.
Ba nước châu Âu tham gia ký kết văn kiện đã tích cực thảo luận các biện pháp.
Nhằm nhanh chóng thúc đẩy thỏa thuận hạt nhân với Iran sau khi Mỹ đã rút khỏi văn kiện.
Và tái áp đặt các biện pháp trừng phạt Tehran. Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Đức cho biết.
Cuộc gặp của nhóm E3 là để tìm ra đường hướng của ba nước.
trong bối cảnh châu âu rất kỳ vọng mỹ sẽ đạt được thỏa thuận hạt nhân với iran
Sẽ tham gia trở lại thỏa thuận này nhằm giải quyết chương trình hạt nhân của Iran.
Tuy nhiên, thời gian cho đối thoại không còn nhiều.
Bởi chính phủ mới của Mỹ sẽ chỉ có thể vận hành từ giữa tháng 2 năm sau.
Trong khi Iran sẽ tổ chức bầu cử tổng thống vào giữa tháng 6 năm sau.
Và cánh cửa cho các cuộc đàm phán sẽ khép lại vào tháng 5.
Khi tiến trình tranh cử ở nước Cộng hòa Hồi giáo bắt đầu.
Theo kết quả nghiên cứu của Cơ quan Môi trường châu Âu.
Chất lượng không khí trên toàn châu Âu đã được cải thiện đáng kể trong 10 năm qua.
Nhưng ô nhiễm vẫn là yếu tố góp phần làm gia tăng tỷ lệ tử vong sớm tại nước này.
Kết quả nghiên cứu công bố ngày 23 tháng 11 cho thấy.
Sức khỏe người dân tại các khu vực đô thị châu Âu đặc biệt chịu các tác động tiêu cực.
Trong đó có nhiều người mắc các bệnh có thể gây tử vong như bệnh về đường hô hấp và tim mạch.
Tuy nhiên, châu Âu đã đạt được những tiến bộ đáng kể trong suốt 10 năm qua.
Và ước tính châu lục này đã tránh được khoảng 400.000 ca tử vong sớm.
Do các bệnh liên quan đến ô nhiễm không khí.
Những yếu tố góp phần mang lại những tiến bộ này.
Bao gồm việc tăng cường quy định và thực hiện các chính sách.
Chuyển đổi nhiên liệu, cải tiến công nghệ và năng lượng.
Mặc dù vậy, tiếp xúc với bụi mịn vẫn được coi là nguyên nhân.
Gây ra 417.000 ca tử vong sớm trong năm 2019.
Trong đó, riêng 27 quốc gia thành viên EU và Anh chiếm 2 phần 3 số ca tử vong.
Tổng thống Nga Vladimir Putin vừa ký ban hành luật tăng thuế thu nhập đối với người có thu nhập cao.
Đây được xem là động thái đầu tiên của Nga.
Nhằm thoát khỏi hệ thống thuế cân bằng được áp dụng từ năm 2001.
Theo luật mới, từ năm 2021, thuế thu nhập cá nhân sẽ tăng từ 13% lên 15%.
Đối với những người có thu nhập từ 5 triệu rúp, tương đương với khoảng 65.800 đô la Mỹ trở lên.
Việc điều chỉnh thuế thu nhập cá nhân dự kiến sẽ bổ sung thêm cho kho bạc nhà nước khoảng 60 tỷ rúp.
Và số tiền sẽ được chuyển đến quỹ điều trị cho trẻ em.
Hệ thống thuế cân bằng được áp dụng.
Vào năm 2001 là một trong những cải cách lớn về thuế trong nhiệm kỳ tổng thống đầu tiên của ông Putin.
Các sửa đổi đối với hệ thống thuế này đã được thảo luận trong vài năm.
Trong đó bao gồm khả năng giảm thuế đối với những người có thu nhập thấp hơn.
hệ thống thuế cân bằng được áp dụng vào năm hai nghìn một là một trong những cải cách lớn về thuế trong nhiệm kỳ tổng thống đầu tiên của ông putin